Một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng đã xảy ra vào sáng nay tại một ngôi nhà ở khu đô thị Lê Hồng Phong 2.
Phường Phước Hải, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, khiến hai người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng nay khi hai công nhân đang thi công tháo rỡ một căn nhà thì bất ngờ gặp nạn.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa và công an thành phố Nha Trang.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp ứng cứu.
Hiện trường vụ tai nạn rất nguy hiểm, hai nạn nhân bị tấm đan mái hiên và một phần trụ của căn nhà đè kín người ngay tại cửa ra vào.
Kết cấu của căn nhà không còn kiên cố, có thể đổ sập bất cứ lúc nào.
Thận trọng sử dụng các biện pháp cứu hộ, khoảng 15 phút sau, lực lượng chức năng đã đưa được một nạn nhân ra ngoài đi cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Nạn nhân thứ hai được xác định đã tử vong tại hiện trường do vết thương quá nặng.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể người này ra khỏi hiện trường.